Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã tiến hành tiêu hủy 31 con lợn với tổng trọng lượng trên 3 tấn của một hộ chăn nuôi.
Ở ấp 5 xã Tân Lập, huyện Đồng Phú do dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Sau khi lấy mẫu đưa đi xét nghiệm và có kết quả dương tính với virus bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chính quyền địa phương cùng các lực lượng thú y đã tổ chức tiêu hủy bằng hình thức chôn lấp đối với 31 con lợn bị chết và lợn bệnh, tổng trọng lượng hơn 3 tấn. Số còn lại 75 con lợn đang khỏe mạnh nên cơ quan.
tổng trọng lượng hơn ba tấn
sau khi lấy mẫu đưa đi xét nghiệm và có kết quả dương tính với virus bệnh dịch tả lợn châu phi